Nhân kỷ niệm Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12, Trường Phổ thông Cơ sở Nguyễn Đình Chiểu phối hợp với Yamaha và chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc đã tổ chức buổi hòa nhạc do nghệ sĩ Nhật Bản Naomi Watanabe cùng các em học sinh biểu diễn.
Đây là chương trình dành cho các em học sinh, sinh viên khuyết tật và không khuyết tật nhằm hướng tới mục tiêu xóa bỏ kỳ thị, giúp các em học sinh khuyết tật hòa nhập một cách tốt hơn.
Cùng các em học sinh của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu đã biểu diễn các nhạc phẩm nổi tiếng của Việt Nam và cả thế giới. Ngoài biểu diễn âm nhạc, các học sinh, sinh viên cũng được xem những bộ phim do chính người khuyết tật sản xuất và tham gia các trò chơi tìm hiểu về Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật. Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên ký Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật và phê chuẩn Công ước.
Vào cuối năm 2014, Công ước là cơ sở cho việc đảm bảo quyền con người và nâng cao chất lượng cuộc sống cho người khuyết tật.
Vì vậy, việc xây dựng chính sách, các chương trình hoạt động và xây dựng chuẩn mực các dịch vụ hòa nhập cho người khuyết tật là vô cùng quan trọng và giám sát việc hòa nhập, không phân biệt đối xử, bảo vệ quyền tham gia của các tổ chức người khuyết tật là trọng tâm.